Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều hoạt động chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho công nhân.
Người lao động nghèo cũng được tổ chức đầy sôi nổi.
Với mục tiêu mọi người, mọi nhà đều được đón Tết Canh Tý đầm ấm, vui tươi và hạnh phúc.
Các hoạt động chăm lo Tết như Xuân Nghĩa Tình, Tết Yêu Thương, Tết Đoàn viên, Xuân Chiến sĩ.
Tết làm điều hay, tấm vé nghĩa tình, Tết sum vầy, vui Tết cùng nhân dân.
Đã trở thành một nét đẹp truyền thống về lòng nhân ái nghĩa tình của người dân thành phố.
Chủ trương của Thành ủy về chăm lo Tết năm 2020 Xuân Canh Tý đó, với cái tinh thần là làm sao tạo được cái sự đoàn kết trong nhân dân.
Và nhất là chăm lo về cái đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Đối với công đoàn, công tác chăm lo Tết năm nay cũng đã được tổ chức thực hiện đồng bộ ở ba cấp.
Công đoàn cơ sở, công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở, công đoàn thành phố.
Nhất là các trường hợp có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, với hơn 107.000 công nhân được tặng quà, với số tiền là 110 tỷ đồng.
Tổ chức công đoàn thành phố năm nay sẽ có 28.000 vé để đưa công nhân về quê đón Tết.
Đây là chương trình mà chúng tôi thực hiện năm thứ 11, cái chương trình tấm vé nghĩa tình.
Đồng thời là cũng vận động là không chỉ một cái chiều đi, tức là đi về quê mà còn chiều trở lại thành phố sau những ngày Tết.
Để có thể đảm bảo cái lực lượng sản xuất đầu năm.
Chương trình này thì năm nay có nét mới là chúng tôi.
Có thêm 500 vé xe lửa và tặng 500 vé máy bay để cho người lao động về quê sum họp với gia đình dịp Tết.
Tết Sum Vầy, Xuân Yêu Thương, v v đã mang đến cho những công nhân, người lao động nghèo.
Được đón Tết trong không khí đầm ấm vui tươi là nguồn động viên, khích lệ để họ nỗ lực vươn lên trong cuộc sống.